Xác định vấn đề về môi trường trong các nhà máy tinh bột sắn, mủ cao su là yếu tố quan trọng tại địa phương.
Trong nhiều năm qua, tỉnh Kon Tum đã và đang chỉ đạo quyết liệt, tập trung phát triển hệ thống xử lý nước thải loại A.
Tại tất cả các nhà máy có tác động đến môi trường, đồng thời giám sát việc xử lý nước thải của các nhà máy này.
Qua hệ thống quan trắc tự động trực tiếp gửi về Sở Tài nguyên và Môi trường.
Là một trong những đơn vị thực hiện tốt việc xử lý nước thải đạt loại A và hệ thống quan trắc tự động.
Nhà máy cồn và tinh bột sắn Đắc Tô đã đầu tư hơn 16 tỷ đồng để cải tạo và xây dựng hệ thống nước thải.
Hiện nay nguồn nước phục vụ cho chế biến tinh bột sắn của nhà máy đã đáp ứng đủ điều kiện thải ra môi trường chuẩn loại A.
Một phần còn lại được nhà máy tái sử dụng cho quá trình sản xuất, rửa nguyên liệu.
Đây là hệ thống xử lý nước thải tiên tiến, giảm tác động đến môi trường.
Nhà máy có ký cam kết với Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum là xử lý nước thải là đạt loại A.
Trước khi thải ra.
Hệ thống môi trường. Thì cái đây là một cái chủ trương hết sức là đúng đắn của Ủy ban tỉnh.
Nhà máy là đã thực hiện và đến nay đã hoàn thành và đã được là Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Kon Tum.
Xác nhận là nước thải ra môi trường của nhà máy là đạt chuẩn loại A theo quy định.
Loại A thì quy chuẩn nó nghiêm ngặt hơn, các chỉ tiêu nó đều là tốt hơn hết.
Ví dụ như là cái thông số thì loại A.
Bây giờ ví dụ như hồi xưa là loại A là COD là người ta cho phép là tới một.
Loại B hồi xưa là COD 150 nhưng bây giờ thì giảm xuống COD chỉ còn 90 thôi.
Là tiêu chuẩn nó ngặt nghèo hơn, đó là một cái ví dụ.
Và nó kiểm soát thêm cái vấn đề về ví dụ như BOD, nitơ, phốt pho.
Nghĩa là tất cả mọi thứ nó đều hồi xưa là cái số nó lớn hơn.
Bây giờ nó đưa xuống cái chỉ tiêu nó thấp hơn nữa để nó đạt yêu cầu xả thải ra môi trường.
Theo báo cáo đánh giá của Chi cục Bảo vệ môi trường tỉnh Kon Tum.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh, việc xử lý nước thải đạt loại A và hệ thống xử lý quan trắc tự động.
Đã có 18 trên 25 cơ sở dự án đã hoàn thành việc xử lý nước thải đạt loại A.
Có 15 trên 25 dự án đã lắp đặt hệ thống quan trắc tự động liên tục.
Và truyền dữ liệu về Sở Tài nguyên và Môi trường.
Thời gian trước đây thì vấn đề ô nhiễm về mùi hôi cũng như nước thải của các nhà máy sản xuất này.
Thì thường xuyên nhận được các ý kiến phản ánh của cử tri. Từ.
Các cái doanh nghiệp đầu tư cái hệ thống này thì cái công tác kiểm soát ô nhiễm môi trường.
Đối với hoạt động xả thải trên địa bàn tỉnh đã đạt được hiệu quả.
Và các kiến nghị cử tri về cái vấn đề ô nhiễm môi trường về nước thải.
Hiện nay là đã giảm đáng kể so với trước đây.
Kon Tum là địa phương đầu tiên trong cả nước triển khai thực hiện việc xây dựng hệ thống nước thải loại A.
Trong các nhà máy có tác động đến môi trường.
Tỉnh Kon Tum cũng tạo điều kiện thuận lợi và yêu cầu các nhà máy doanh nghiệp đầu tư.
Xây dựng hệ thống xử lý nước thải loại A.
Hoàn thành trước ngày 31 tháng 12 năm 2020 theo đúng quy định.